Sau hơn một tháng thi công, bệnh viện giã chiến điều trị bệnh nhân covid mười chín tại quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội đang dần hoàn thiện những hạng mục cuối cùng để chuẩn bị đi vào hoạt động.
Để đảm bảo tiến độ, hàng trăm công nhân chia ca miệt mài làm việc 24 trên 24 giờ tại công trường.
Xây dựng bệnh viện giã chiến điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín ở ngõ 587 Tam Trinh.
Quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội. Hiện tại các hạng mục đang dần hoàn thiện để đi vào sử dụng.
Bệnh viện được chia thành ba khu: khu hành chính, khu dinh dưỡng, nghỉ ngơi, xét nghiệm.
Test định kỳ, kho vật tư thiết bị y tế, khu dành cho bệnh nhân nặng. Đây sẽ là bệnh viện được xây dựng.
Từ đầu theo tiêu chuẩn điều trị ICU, hồi sức tích cực, khu dinh dưỡng, xét nghiệm, điều trị riêng biệt.
Nhằm đảm bảo vô trùng, kiểm soát nhiễm khuẩn, tránh lây nhiễm chéo cho bệnh viện.
Đến nay, toàn bộ các đơn nguyên của dự án đã sẵn sàng để lắp đặt trang thiết bị y tế.
Một số khu vực đã được lắp đặt đầy đủ trang thiết bị như hệ thống vách ngăn, hệ thống cung cấp oxy.
Camera theo dõi, máy thở, máy lọc không khí cùng nhiều loại máy móc khác.
Các giường bệnh tiêu chuẩn đã được lắp đặt, đảm bảo các yêu cầu khắt khe theo quy định.
Bệnh viện dự kiến huy động khoảng 1 nhân viên y tế, gồm 272 bác sĩ và 680 điều dưỡng.
Để chữa trị các bệnh nhân COVID-19. Đây là bệnh viện đi đầu tại Việt Nam trong áp dụng hệ thống.
Điều hòa không khí cho phòng điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Theo đại diện chủ đầu tư, giải pháp được áp dụng là thông gió một chiều để hạn chế phát tán virus.
Và chống lây nhiễm chéo. Ngay đầu giường bệnh sẽ có hệ thống hút khí thải từ bệnh nhân.
Một màng lọc chuyên dụng được đặt tại lỗ hút khí để giữ lại virus và sau đó tia cực tím sẽ xử lý số virus này.
Các con đường xung quanh bệnh viện đều được phân luồng sạch và không sạch.
Tương ứng với khu vực có nguy cơ cao và nguy cơ thấp hơn.
Ngoài ra bệnh viện có vùng đệm gồm 69 nhà tắm khử khuẩn và nhiều không gian xanh.
Những người ra vào khu điều trị cũng phải qua các bước khử khuẩn đúng quy định.
Đến chiều 29 tháng 8, dự án đã hoàn thành khoảng 95% khối lượng thi công.
Dự kiến ngày 1 tháng 9, bệnh viện được khánh thành và sau đó 3 ngày sẽ bắt đầu tiếp nhận bệnh nhân covid mười chín.
Tại Hà Nội cùng năm tỉnh lân cận.